Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ vừa cho biết, sau khi đề án cải cách tiền lương đang xây dựng để trình Hội nghị Trung ương 7 vào tháng 5 này được thông qua, từ năm 2021, cả nước sẽ thực hiện cải cách chính sách tiền lương.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết đề án cải cách tiền lương lần này sẽ được thiết kế theo hướng cán bộ, công chức, người lao động trong khu vực công có trình độ cao hơn thì lương cao hơn, lương của cấp trên cao hơn cấp dưới, tránh tình trạng ngược lại như hiện nay.
Nếu đề án được thông qua thì việc cải cách tiền lương sẽ được thực hiện vào năm 2021. Để có nguồn lực thực hiện, đề án sẽ đề xuất chính phủ giữ lại 50% số vượt thu của ngân sách trung ương và 70% phần tăng thu ngân sách địa phương, đồng thời tập trung chống xói mòn cơ sở thuế để tạo nguồn triển khai chính sách tiền lương mới.